Triển lãm Quốc phòng An ninh năm 2023 đã diễn ra tại Thái Lan, nhận lời mời của Bộ Quốc phòng Thái Lan.
Đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam do Thượng tướng Phùng Sĩ Tấn.
Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam làm trưởng đoàn tham dự triển lãm.
Triển lãm Quốc phòng An ninh 2023 tại Thái Lan là triển lãm quân sự thuộc top 15 thế giới.
Lớn số 1 Đông Nam Á, được xem như sự kiện an ninh khu vực và quốc phòng hàng đầu Đông Nam Á.
Triển lãm quy tụ các dòng sản phẩm quân sự phục vụ bài toán tác chiến cho cả hải quân, không quân và lục quân.
Các thiết bị quốc phòng và an ninh được trưng bày bao gồm hệ thống vũ khí, súng, tên lửa, xe tăng, UAV.
Phương tiện vận chuyển và hàng hải, vệ tinh và viễn thông, công nghệ phòng thủ điện tử.
Hệ thống kiểm soát hỏa lực, bệ phóng và các hệ thống quân sự quan trọng khác.
Gồm cả phần cứng và phần mềm, an ninh mạng, cứu hộ và các dịch vụ sản phẩm ngăn ngừa thảm họa thiên tai.
Triển lãm năm nay lần đầu tiên có sự góp mặt của một doanh nghiệp quốc phòng Việt Nam là Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Tham gia trưng bày 60 danh mục sản phẩm dưới dạng mô hình và video thuộc 8 chủng loại.
Gồm thông tin liên lạc, tác chiến điện tử, mô hình mô phỏng, quang điện tử, radar, chỉ huy điều khiển, UAV, 5G Private.